6 tháng đầu năm 2019, du lịch Hải Phòng đón và phục vụ 3,98 triệu lượt khách, tăng 14,8% so với cùng kỳ năm 2018.
Doanh thu du lịch ước đạt 1.640 tỷ đồng, tăng 3% so với cùng kỳ năm trước.
Đây là tín hiệu đáng mừng cho ngành du lịch của thành phố Hải Phòng trong nỗ lực thu hút du khách.
Hải Phòng hiện có 490 cơ sở lưu trú du lịch đạt tiêu chuẩn từ 1 đến 5 sao với 11.074 phòng lưu trú.
Thành phố huy động gần 200 tàu du lịch hoạt động tại địa bàn Cát Bà và Đồ Sơn.
Các phương tiện vận chuyển bằng đường hàng không gia tăng cả về số lượng và tần suất khai thác.
Ngoài ra còn có hệ thống vận tải hành khách kết nối với các tỉnh thành phố trong cả nước.
Sở Du lịch thành phố Hải Phòng cũng đã thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước về du lịch.
Công tác thanh tra, kiểm tra đối với các hoạt động cơ.
điểm tra đối với các hoạt động cơ sở lưu trú đơn vị kinh doanh dịch vụ lưu hành
Hướng dẫn viên du lịch, vận chuyển du khách và các điểm du lịch.
Tham gia các hội trợ trong nước và quốc tế để quảng bá, giới thiệu du lịch Hải Phòng.
Tuyên truyền quảng bá hình ảnh du lịch của thành phố cảng.